Qua 26 năm sử dụng, cảng cá phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đang tiếp tục xuống cấp nghiêm trọng.
Do mưa lũ từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay, khu vực cảng và bờ biển bị xói lở, cát bồi lấp ảnh hưởng lớn đến việc ra vào.
Neo đậu tàu thuyền cũng như hoạt động dịch vụ nghề cá của ngư dân.
Do ảnh hưởng của triều cường từ biển đánh vào, mang theo hơn 1.000 mét khối cát sát chân cảng.
Bồi lấp nặng khu neo đậu tàu thuyền tại cảng cá phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Hiện tàu thuyền của ngư dân phải di chuyển lên phía tây cảng cá Phường 6 hoặc neo đậu trong cảng cá Đông Tác.
Phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, cách xa hơn 1 km, gây tốn kém chi phí.
Ngư dân đã nhiều lần kiến nghị tỉnh Phú Yên cân đối nguồn vốn để nâng cấp cảng cá Phường 6.
Nhằm phát triển nghề đánh bắt xa bờ, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm, nhưng đến nay vẫn chưa được thực hiện.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, do không có kinh phí nên nhiều năm qua.
Cảng cá phường 6 không được nâng cấp.
Ngoài xây dựng 180 mét kè bờ cảng từ cuối những năm 1990, còn mặt bến cảng thì chỉ được sửa chữa tạm thời.